Cứ mỗi dịp hè, hầu hết các chùa Khmer tại huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đều tổ chức dạy chữ dân tộc cho con em trong phum sóc.
Và mùa hè năm nay cũng vậy, hơn một tháng nay các em vùng dân tộc đã được học cách viết, đọc tiếng mẹ đẻ và tìm hiểu thêm những phong tục tập quán của mình.
Từ đây giúp các em ý thức được tầm quan trọng của việc giữ gìn chữ viết văn hóa của dân tộc mình.
Đặc biệt những lớp học dạy tiếng Khmer được phụ huynh rất đồng tình và các em nhỏ cũng rất háo hức mỗi độ hè về.
Đây là buổi dạy tiếng Khmer tại chùa San Khum Men Chay Mora tại ấp 12 xã Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Lớp học này thu hút gần 20 em theo học do chính sư Danh Đưa trụ trì chùa giảng dạy.
Ngày nào cũng vậy, xen lẫn với không gian thanh tịnh trong chùa là những âm thanh vang lên bởi tiếng phát âm, đánh vần của các học sinh lớp học chữ Khmer.
Nghỉ hè thì con không ở nhà mà con lại đây học.
Chữ Khmer để biết được tiếng mẹ đẻ của mình.
Mong muốn của con là nếu mà học được chữ Khmer thì mong rằng là sau này thì đứa trẻ sau này thì biết được chữ Khmer nhiều hơn để giúp ích được cho tương lai và cái giữ được truyền thống chữ Khmer và truyền thống của dân tộc mình.
Việc dạy chữ Khmer vào dịp hè tại chùa San Khu Men Chay Mora duy trì hơn 10 năm nay.
Với đồng bào dân tộc Khmer, chùa.
Tu dưỡng, lưu giữ văn hóa tôn giáo.
Vì vậy bên cạnh dạy chữ, nhà chùa còn giáo dục đạo đức, lễ nghi truyền thống cho các em.
Những lớp học như thế này nhận được sự ủng hộ rất lớn từ bà con trong vùng.
Đây cũng là cách tốt nhất để con cháu của họ có thể biết và lưu giữ truyền thống văn hóa của dân tộc.
Tôi thấy cái chỗ này thì con cháu người dân tộc Khmer là sau.
Nếu mà không cho học.
Sau này nó không biết cái.
Thế hệ ông bà trước để lại cái chùa chiền như thế nào nó đâu có hiểu biết.
Bây giờ nó phải học cho nó biết chuyện cái chùa chiền mà Phật như thế nào.
Đặng biết sau này con em nó biết.
Khmer trong vĩnh viễn này.
Bây giờ ít người biết chữ quá.
Con cháu sau này nếu mình không dạy nữa thì con cháu sau này nó cũng không biết chữ tiếng mẹ đẻ của mình nữa.
Nên sư thấy vậy.
Dù mình biết chút đỉnh.
Mình cố gắng mà để dạy cho mấy em được phần nào thì hay phần nấy.
Những lớp dạy chữ Khmer sẽ là không gian sinh hoạt hè vô cùng ý nghĩa đối với các em.
Đặc biệt là có ý nghĩa rất lớn trong việc góp phần chung tay giữ gìn, phát huy tiếng nói, chữ viết của dân tộc Khmer Nam Bộ.